Gặp phải khi khởi nghiệp đó là không có kinh nghiệm về trồng rau thủy canh hay làm vườn.
Tuy nhiên, từ vốn liếng là những kiến thức về khoa học công nghệ.
Trong thời gian làm việc trong cơ quan nhà nước.
Được tiếp xúc với những mô hình, đề tài nghiên cứu về lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao.
Đặc biệt là mô hình trồng rau thủy canh đang phát triển mạnh tại Đà Lạt.
Đã giúp anh mạnh dạn khởi nghiệp với nghề này từ năm 2000.
Khi bắt tay vào làm, Đức cũng không có nhiều vốn liếng.
Anh đôn đáo vay mượn bạn bè, người thân rồi tìm chỗ thuê đất để hoàn thành ba khu nhà kính.
Hàng ngày, cùng với việc làm bạn với các loại rau, dưa, dâu tây.
Thạc sĩ Lê Quốc Đức thường xuyên tìm tòi và học hỏi kinh nghiệm.
Để cho ra đời những sản phẩm tốt nhất phục vụ khách hàng.
Lứa rau đầu tiên đến ngày thu hoạch, thế nhưng đầu ra chưa ổn định.
Đức lại chạy đôn chạy đáo để tìm thêm mối tiêu thụ.
Bán trực tiếp cho khách lẻ, cung cấp cho các siêu thị.
Và bán cả trên Facebook, Zalo.
Sau gần nửa năm, vườn rau thủy canh của anh bắt đầu đi vào sản xuất ổn định.
Mối mua rau cũng tăng lên nhiều.
Một năm riêng trồng thủy canh thì bên em sản xuất được 12 vụ.
Trong khi sản xuất đất thì mình chỉ sản xuất được từ 4 đến 5 vụ thôi.
Năng suất thì so với trồng đất truyền thống bình thường.
Thì năng suất nó tăng đến 5 đến gấp 6 lần.
Với lợi thế nằm đối diện.
Khu du lịch thung lũng tình yêu Đà Lạt.
Nên vườn rau thủy canh và dâu tây công nghệ cao của Lê Quốc Đức.
Rất đông khách du lịch đến tham quan, trải nghiệm và mua hàng tại chỗ.
Nắm bắt thị hiếu của du khách muốn đến tham quan các trang trại nông nghiệp công nghệ cao tại Đà Lạt.
Đức đã mở cửa đón khách vào tham quan miễn phí.
Và xem như một hướng đi của trang trại.
Các đoàn khách đều được hướng dẫn tham quan.
Giới thiệu khái quát về sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Cùng với đó, khách còn có thể tự tay thu hoạch rau, dâu tây. Vườn dâu này thì nó khác những vườn dâu khác so với những cái vườn dâu em từng đi, đó là được trồng trên cái giàn cao giống như này thì nó sẽ vệ sinh và nó sạch hơn, với lại trái dâu là trái dâu loại giống dâu Nhật á, nên nó sẽ ngọt hơn những cái vườn dâu khác. Giới trẻ bây giờ thì cũng rất là ưa chuộng những cái khu du lịch mà mang tính chất.
Cơ để mang về nhà đảm bảo cho sức khỏe của gia đình. Nó cũng có thể là một món quà để mà tặng cho người thân, bạn bè. Khi được hỏi về hướng đi sắp tới.
Thạc sĩ Lê Quốc Đức mạnh dạn bảo rằng.
Sẽ tiếp tục đầu tư mở rộng diện tích.
Trồng những loại cây độc đáo để phục vụ du khách tham quan, trải nghiệm.
Cùng với đó sẽ cho ra đời những loại rau siêu sạch.
Cung cấp cho người tiêu dùng và hướng đến xuất khẩu.
Để thúc đẩy phong trào khởi nghiệp trong nông nghiệp.
Trong những năm qua, Đảng và Nhà nước đã có nhiều chính sách hỗ trợ nông dân.
Từ miễn thuế trong nông nghiệp, thủy lợi phí.
Cho đến trợ cấp giống, hỗ trợ giống cây miễn phí, v v.
Gần đây, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã lấy ý kiến đóng góp.
Cho dự thảo nghị định về chính sách khuyến khích doanh nghiệp.
Đầu tư vào nông nghiệp nông thôn.
Tục tham mưu chính phủ để có những chính sách, những cơ chế hấp dẫn hơn, khuyến khích hơn các doanh nghiệp, các thành phần kinh tế đầu tư vào khu vực nông nghiệp.
Thí dụ nhưng một trong những chùm chính sách rất lớn.
Đó là sửa đổi cái nghị định 210 đầu tư khu vực nông nghiệp.
Thì hiện nay các bộ ban ngành, Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Là cái cơ quan chủ trì cho đến nay cũng đã chuẩn bị cơ bản.
Xong thời gian tới rất gần đây là chính phủ sẽ ban hành.
Cùng với đó là các cái cơ chế chính sách khác sẽ được điều chỉnh.
Theo hướng là khuyến khích các thành phần.
Kinh tế nhất.

Có doanh nghiệp vừa nhỏ tập trung đầu tư nhiều hơn vào khu vực này.
Với sự nỗ lực của ngành nông nghiệp và các giải pháp cụ thể.
Năm 2017 đã có gần 2.000 doanh nghiệp thành lập mới.
Trong lĩnh vực nông lâm thủy sản.
Tăng 3,8% so với năm hai nghìn mười bảy.
Nâng tổng số doanh nghiệp hoạt động trong ngành lên hơn 5.
Sự tham gia của nhiều doanh nghiệp.
Đặc biệt là sự góp mặt của nhiều bạn trẻ khởi nghiệp.
Trong lĩnh vực nông nghiệp đã tạo ra sức bật quan trọng.
Để ngành nông nghiệp gặt hái được những thành công.
Dù phải đối phó với thiên tai.
xong kết thúc năm hai nghìn mười bảy
Tăng trưởng của toàn ngành nông nghiệp vẫn đạt 2,6.
Vượt mục tiêu so với chính phủ đề ra là 2,8.
Qua thực tế cho thấy, khởi nghiệp đã khó.
Khởi nghiệp trong nông nghiệp càng khó hơn.
Hệ sinh thái khởi nghiệp tại Việt Nam đang phát triển nhanh.
Nhiều thanh niên về quê hương khởi nghiệp trong lĩnh vực nông nghiệp.
Tuy nhiên, nông nghiệp là lĩnh vực còn chịu nhiều rủi ro.
Do tác động của môi trường khí hậu.
Do vậy, cùng với các.
Giải pháp của ngành nông nghiệp, các bộ ngành liên quan.
Đặc biệt là các địa phương.
Cần có các cơ chế chính sách phù hợp.
Để khuyến khích thu hút các bạn trẻ.
Trở về quê hương khởi nghiệp trong nông nghiệp.
Với vốn tri thức và nhiệt huyết của tuổi trẻ.
Sẽ tạo nền tảng vững chắc.
Cho phát triển kinh tế của các địa phương.
Và tạo động lực cho nông nghiệp bốn.
Đang hình thành và phát triển mạnh mẽ.
Tại Việt Nam.
Thưa quý vị và các.

Một quốc gia nông nghiệp.
Việt Nam đang nhanh chóng hội nhập với thế giới.
Kéo theo đó là xu thế tất yếu.
Phải đổi mới sản xuất, đổi mới tư duy.
Trong ngành nông nghiệp.
Tuy nhiên, thực trạng nông nghiệp Việt Nam.
Với nhiều hạn chế trong sản xuất.
Đã khiến cho giá trị nông sản làm ra chưa cao.
Và một bộ phận không nhỏ nông dân.
Vẫn còn nghèo khó.
Vì vậy, phong trào khởi nghiệp quốc gia.
Hiện đang được Đảng và Nhà nước hết sức quan tâm chú trọng.
Nhằm từng bước thúc đẩy kinh tế khu vực nông thôn phát triển.
Góp phần nâng cao thu nhập cho người dân.
Tuy nhiên, để phong trào khởi nghiệp.
Trong nông nghiệp phát triển mạnh hơn.
Trong thời gian tới.
Thì rất cần có những chính sách cụ thể.
Đặc thù riêng của lĩnh vực khởi nghiệp trong nông nghiệp.
Và đến đây thì chương trình Nông nghiệp chuyển động.
Cũng xin được tạm dừng.
Mọi câu hỏi của quý vị và các bạn quan tâm đến chương trình.
Xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email nongnghiepchuyenđong@gmail.com. Cảm ơn sự quan tâm.